Tin an ninh trả tự, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng.
Đi đòi nợ thuê 4,4 tỷ đồng để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Các đối tượng là Đào Duy Thắng, Văn Hồng Mẫn, Nguyễn Văn Đô cùng chú tỉnh Đắk Lắk và Nguyễn Duy Trọng chú thành phố Hà Nội.
Theo điều tra, bà Trần Thị Thắm trú tại thành phố Buôn Ma Thuột có cho anh Nguyễn Văn Nhất Thắng trú tại Krong Pak.
Vay 4,4 tỷ đồng, sau nhiều lần đòi không được nên bà Thắm đã thuê Đào Duy Thắng đi đòi nợ giúp.
Ngày 4 tháng 6, bà Thắm hẹn anh Thắng đến nhà mình rồi khóa trái cửa để các đối tượng khống chế, bắt giữ, đánh đập.
Dùng dao đe dọa giết anh Thắng. Sau đó các đối tượng ép anh Thắng lên xe ô tô chở đi nhiều nơi và đến huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Đêm ngày 4 tháng 6, lợi dụng sự sơ hở của các đối tượng, anh Thắng đã lấy được điện thoại và gửi định vị cho người thân.
Nhận được tin báo, tổ công tác của công an thành phố Buôn Ma Thuột đã nhanh chóng vây bắt được nhóm đối tượng, giải cứu được nạn nhân.